Chiều nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tiếp Đại sứ Pháp Olivier Brochet nhân dịp nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Tiếp Đại sứ Pháp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh hai nước có mối lương duyên trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống gắn kết về mọi mặt.
Khẳng định Việt Nam luôn coi Pháp là đối tác quan trọng trong chính sách đối ngoại.
Thời gian tới, trên tinh thần ba hơn là tin cậy nhau hơn, hợp tác toàn diện hơn, hiệu quả cao hơn.
Thủ tướng đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Triển khai hiệu quả kết quả cuộc điện đàm cấp cao giữa Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vào tháng 10 năm hai nghìn.
Thủ tướng trân trọng chuyển lời thăm hỏi, chúc sức khỏe và lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới Tổng thống Pháp, mời Tổng thống sớm thăm Việt Nam.
Thủ tướng cũng đề nghị hai bên thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại, triển khai hiệu quả hiệp định EVFTA.
Khuyến khích các doanh nghiệp Pháp tăng cường đầu tư vào Việt Nam trong các lĩnh vực mới như công nghệ cao.
Chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, kinh tế tuần hoàn, dược phẩm, tạo thuận lợi cho các mặt hàng thế mạnh của nhau.
Đề nghị Pháp thúc đẩy Ủy ban châu Âu sớm gỡ thẻ vàng IUU đối với thủy sản Việt Nam.
Thủ tướng cũng đề nghị hai bên tăng cường hợp tác về y tế, giáo dục, đào tạo, khoa học công nghệ, văn hóa, nghệ thuật.
Bảo tồn di sản, hạ tầng đô thị, hợp tác biển và đại dương, đề nghị Pháp tăng học bổng cho học sinh Việt Nam.
Tiếp tục tạo thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam tại Pháp.
Đại sứ Pháp khẳng định Pháp đánh giá cao vị thế, vai trò của Việt Nam, bày tỏ coi trọng tình hữu nghị và sự tin cậy giữa hai nước.
Cho biết Tổng thống Emmanuel Macron luôn giữ ấn tượng sâu sắc đối với chuyến thăm Pháp của Thủ tướng vào năm hai nghìn.
Đại sứ khẳng định sẽ làm hết sức mình để thúc đẩy quan hệ hai nước ngày.